Tại thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với vùng 4 Quân chủng Hải quân.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước ghi nhận và biểu dương những thành tích trong thời gian qua của cán bộ chiến sĩ Quân chủng Hải quân nói chung và vùng 4 Hải quân nói riêng.
Đồng thời căn dặn toàn lực lượng hải quân không ngừng phấn đấu xây dựng quân chủng hải quân cách mạng, chính quy, hiện đại.
Xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo, thêm lục địa của Tổ quốc, thực hiện các hoạt động đối ngoại quốc phòng.
Làm tốt công tác dân vận như phòng chống bão lụt, tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển.
Nhân dịp này, đoàn đã tặng nhiều phần quà ý nghĩa cho gia đình cán bộ quân nhân chuyên nghiệp có hoàn cảnh khó khăn đóng trên địa bàn thành phố Cam Ranh, Khánh Hòa.